Dịch COVID-19 vẫn có dấu hiệu gia tăng và ngày hôm nay, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Ngô Văn Quý đã ký ban hành công điện khẩn gửi giám đốc các sở ban ngành thành phố, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã và xã phường thị trấn về việc thực hiện ý kiến chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu giám đốc các sở ban ngành thành phố, chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã và xã phường thị trấn.
Các đơn vị liên quan quán triệt thực hiện nghiêm túc văn bản ngày 14 tháng 8 năm 2020 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về việc tăng cường phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời tiếp tục quyết liệt vận động người dân thực hiện các biện pháp chống dịch như là đeo khẩu trang khi đi ra ngoài đường, không tập trung quá 30 người tại nơi công cộng.
Các trường hợp mắc bệnh mãn tính, người có nguy cơ cao, người cao tuổi không đi ra ngoài khi không thật cần thiết, thực hiện khai báo y tế theo quy định.
Khi có dấu hiệu ho sốt khó thở, viêm phổi.
Phải đến ngay cơ sở y tế để được hướng dẫn xử lý kịp thời.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ, nhà máy, công trường thực hiện nghiêm túc các biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch theo quy định.
Với tội danh chống người thi hành công vụ liên quan đến công tác phòng dịch covid mười chín.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã tuyên phạt Nguyễn Văn Hùng làm nghề kinh doanh tại thành phố Đà Lạt 9 tháng tù giam.
Theo cáo trạng, vào ngày 9 tháng 4, ông Hùng lái xe ô tô chở vợ.
Đến Bệnh viện Đa khoa Hoàn Mỹ Đà Lạt.
Đến 11 giờ cùng ngày, ông Hùng quay lại nhận kết quả và được bảo vệ bệnh viện là anh Nguyễn Anh Tú yêu cầu khai báo y tế.
Đo thân nhiệt nên ông đã cho xe chạy thẳng vào bệnh viện.
Cho rằng anh Tú đã đánh vào gương chiếu hậu nên Hùng đã xuống xe chửi bới, xô đẩy và hành hung anh Tú.
Đồng thời có những lời lẽ lăng mạ điều dưỡng của bệnh viện cho tới khi lực lượng công an có mặt.
Xét hành vi của ông Hùng phạm vào tội chống người thi hành công vụ, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Văn Hùng 9 tháng tù giam.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Thái Bình đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Nguyễn Xuân Đường.
Sinh năm 1971, trú tại phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình, phạm tội cố ý gây thương tích.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử nhận định quá trình điều tra truy tố xét xử, các lời khai của bị cáo phù hợp với lời khai bị hại.
Cũng như những người làm chứng khác. Hành vi của bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, xâm phạm tới sức khỏe của người khác, gây bức xúc trong nhân dân.
Cần áp dụng hình phạt nghiêm, buộc bị cáo phải cách ly khỏi đời sống xã hội để giáo dục.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Xuân Đường 2 năm 6 tháng tù về tội cố ý gây thương tích.
Đồng thời, thời gian áp dụng hình phạt sẽ tính từ ngày 3 tháng 4 năm 2020.
Ngoài ra, bị cáo Nguyễn Xuân Đường sẽ phải chịu trách nhiệm dân sự, bồi thường thiệt hại về sức khỏe cho người bị hại số tiền 100 triệu đồng.
Sáng nay, Công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự Dương Nguyễn Hoàng Vũ.
Trú tại huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Vào khoảng 19 h 45 phút ngày 16 tháng 8, vợ chồng anh Nguyễn Minh Thành và chị Nguyễn Thị Minh Tuyền cùng chú ấp 1.
Thị xã Hội An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, điều khiển xe máy trên tỉnh lộ 944 thuộc huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Thì bị xe ô tô 7 chỗ do Dương Nguyễn Hoàng Vũ điều khiển chạy cùng chiều, tông thẳng khiến vợ chồng anh Thành và chị Tuyền tử vong ngay tại chỗ.
Sau khi gây tai nạn, Vũ đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Ngày 17 tháng 8, lực lượng công an tỉnh An Giang phối hợp với công an tỉnh Đồng Tháp bắt giữ đối tượng Dương Nguyễn Hoàng Vũ khi đang lẩn trốn ở Đồng Tháp.
Đồng thời di lý đối tượng về cơ quan công an để tiếp tục điều tra làm rõ. Bản tin nhanh lúc 20 giờ đến đây cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.